Theo Bộ Công an, trong dịp Tết Nguyên đán Kỷ Hợi, công an các đơn vị địa phương đã phát hiện nhiều cơ sở, bắt giữ hàng trăm trường hợp hoạt động phạm tội liên quan đến tín dụng đen, bắt hơn 350 tội phạm hình sự, 120 người nghi vấn liên quan đến ma túy, gần 1.900 người đánh bạc và 60 người có lệnh truy nã.
Lực lượng công an cũng đã thu hơn 20 tấn pháo, bắt hơn 1.200 người liên quan. Cả nước không xảy ra đua xe trái phép. Lực lượng chức năng cũng đã kiểm tra xử lý gần 400.000 trường hợp vi phạm về trật tự an toàn giao thông, phạt hành chính hơn 268 tỷ đồng, tạm giữ 68.000 phương tiện.